Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh, biên niên sử truyền hình do báo Nhân dân chủ trì thực hiện.
Đã chính thức được lên sóng nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Phim khẳng định vai trò lãnh đạo, đường lối của Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Giáo dục truyền thống lịch sử cách mạng cho thế hệ trẻ.
Các tập phim phát sóng đều đặn trên VTV1 vào lúc 20 h 10 trên kênh truyền hình Nhân dân.
Vào 19 h 30 phút thứ ba và thứ sáu hàng tuần.
Thưa quý vị, ghi nhận các ý kiến chung quanh thuế thu nhập cá nhân đang được Bộ Tài chính.
Lấy ý kiến trên báo Thanh Niên đã đăng tải lạc hậu, bất hợp lý, chưa công bằng.
Tất cả những điều này thì vẫn được giữ nguyên trong dự thảo nghị quyết.
Về điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân.
Theo dự thảo, thì người nộp thuế sẽ được khấu trừ 9 triệu đồng hiện nay lên mức là 11 triệu đồng một tháng.
Có nghĩa là tương đương 132 triệu đồng một năm.
Và người phụ thuộc là từ 3,6 triệu đồng.
Tăng lên mức là 4,4 triệu đồng một tháng.
Ngưỡng thuế này thì được đánh giá là đã lỗi thời ngay từ trong dự thảo.
Theo tiến sĩ Lê Đạt Chí, trường Đại học Kinh tế Tp Hcm nhận định.
GDP bình quân đầu người trong hơn 6 năm qua đã gia tăng mạnh.
Cho thấy đời sống và mức chi tiêu của người dân cũng tăng lên.
Mức giảm trừ gia cảnh đối với người nộp thuế cũng cần phải tăng tương ứng.
Vì nếu không thì lại khiến cho người dân nghèo hơn.
Trong khi đó, trên trang 8 báo Nhân dân số ra ngày hôm nay thì đăng tải bài viết.
Ngăn chặn tình trạng giả danh quân đội, công an để lừa đảo.
Thời gian gần đây, tại một số địa phương xảy ra nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn giả danh người có chức vị cao trong ngành quân đội, công an.
Thậm chí là có trường hợp kẻ cầm đầu lừa đảo còn mạo danh là thiếu tướng quân đội.
Hay là quyền Cục trưởng Tình báo Công an.
Và sở dĩ xảy ra tình trạng nêu trên thì một trong những nguyên nhân.
Là do trong xã hội hiện tại, một bộ phận người dân vẫn thiếu hiểu biết.
Và mang nặng tâm lý là thích dùng tiền để chạy trọt, xin việc cho người thân hay con cái.
Chính vì hành động đi tắt và sự nhẹ dạ cả tin này khiến cho nhiều người dễ dàng sập bẫy.
Của những kẻ lừa đảo có thủ đoạn tinh vi, tạo dựng cho mình những chức tước.
Hay là danh hiệu giả để loè bịp.
Vâng, xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lãng phí dự án môi trường dang dở là nội dung chính của bài viết.
Được đăng tải trên báo Tiền Phong số ra ngày hôm nay.
Dự án xử lý triệt để ô nhiễm môi trường do rác thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố Huế.
Và vùng phụ cận được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phê duyệt từ năm 2000.
Với tổng mức đầu tư là 46,781 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện là 2 năm.
Dự án triển khai thi công giai đoạn 1 tại vùng núi xã Phú Sơn, thị xã Hương Thủy.
Vào tháng 8 năm 2017 và dự kiến hoàn thành đưa vào vận hành xử lý rác vào cuối năm 2019.
Tuy nhiên, theo ghi nhận từ công trường, dự án hiện đang án.
Bất động sau khi đạt được khoảng 65% khối lượng hợp đồng.
Và hiện trở thành một mớ hỗn độn hoang phế không biết đến bao giờ mới hoàn thành.
Trong khi thành phố Huế thì đang trong tình trạng quá tải về xử lý rác thải sinh hoạt.
Thưa quý vị, nhà ở xã hội thì luôn được nhận định là phân khúc có nhu cầu lớn.
Song trên thực tế thì nhiều dự án lại đang chầy chật, bán hàng chục căn không hết.
Đây là phản ánh của báo Giao thông.
Theo Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Rất khó để phát triển các khu nhà ở xã hội gần trong nội đô.
Vì giá xây dựng và đền bù rất lớn, trong khi nhà nước lại khống chế giá bán.
Vì thế nhà ở xã hội phải xây dựng ở những vùng xa trung tâm.
Giá đất thấp thì mới có khả năng đảm bảo mức giá phù hợp với đối tượng thu nhập thấp.
Tuy nhiên, việc xa trung tâm không có hạ tầng và đặc biệt là hạ tầng dịch vụ.
Vì vậy lại khó có thể thu hút được người mua mặc dù giá rẻ.
Thưa quý vị, nằm trong loạt bài xóa điểm đen tai nạn giao thông, báo Thời nay đăng tải kỳ 1.
Những cung đường tử thần.
Theo bài viết thì đằng sau những bát hương, am miếu cô quạnh, lạnh lẽo đầy ám ảnh bên đường.
Là nỗi đau tột cùng của các gia đình có thân nhân đã mất vì tai nạn giao thông.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thì trung bình mỗi ngày cả nước có 21 đến 23 người thiệt mạng do tai nạn giao thông.
Và phần lớn trong số họ đang ở độ tuổi lao động.
Tỷ lệ tai nạn giao thông cao và ngoài yếu tố chủ quan chiếm đến 80%.
Thì có lẽ còn một phần là do hạ.